Sau nhiều lần bị các lực lượng chức năng đấu tranh quyết liệt, bóc gỡ và xử lý.
Thì chúng lại sử dụng chiêu bài tổ chức hoạt động trái phép tà đạo dê sùa và bà cô dợ.
Bản chất là lợi dụng tôn giáo để tập hợp lực lượng, lợi dụng sự hồn hậu chân chất của đồng bào Mông.
Xúi dục họ chống phá Đảng và nhà nước, âm mưu chia rẽ sự đoàn kết dân tộc.
Nhiều năm kiên trì đấu tranh, Công an tỉnh Điện Biên cùng các ban ngành tiếp tục lật tẩy âm mưu này của các thế lực thù địch. Tháng 5.
Tán vụ tụ tập đông người phá rối an ninh ở bản Huồi Khon, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé và đập tan âm mưu phối hợp trong ngoài tiếp tục gây rối, gây bạo loạn lần thứ hai tại biên giới. Năm 2015, với tên gọi Dê Sùa và Bà Cô Dở bắt đầu xuất hiện, lôi kéo hơn 1.500 người tham gia ở các huyện Mường Nhé, Nậm Pồ, Điện Biên Đông, vân vân.
Bản chất là xuyên tạc kinh thánh, lợi dụng tôn giáo để tuyên truyền, lôi kéo người tin theo nhà nước Mông.
Và nhiều lần gửi tiền tài trợ cho số đối tượng cầm đầu tại địa bàn với tổng số hơn 300 triệu đồng.
Đầu năm 2018 đến đầu tháng 3 năm 2019, hàng loạt giải pháp quan trọng.
Đã được lực lượng công an thực hiện, vừa làm rõ bản chất đội lốt tôn giáo của các đối tượng này.
Vừa kiên quyết đấu tranh với các đối tượng chống phá Đảng, nhà nước ta. Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền huy động cái sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Thực hiện cái công tác tuyên truyền, vận động đối với quần chúng nhân dân.
Và tập trung đấu tranh, vạch mặt, chỉ tên các cái đối tượng cầm đầu.

và tập trung vào lực lượng công an và tập trung vào lực lượng công an
Của Tin Lành với bản chất là mê tín dị đoan, hoang đường, xuyên tạc Kinh Thánh.
Lợi dụng vấn đề tôn giáo để tuyên truyền, lôi kéo người tham gia hoạt động lập nhà nước Mông.
Hình thức tuyên truyền là triệt để lợi dụng mạng internet và mạng xã hội.
Địa bàn huyện Mường Chà thì từ những năm 2010.

Trong cái quá trình tuyên truyền giáo dục, đấu tranh cảm hóa thì năm 2018.
Thì trên địa bàn huyện thì cơ bản xóa bỏ được cái tà đạo dê sùa.
Cho đến hiện nay thì trên địa bàn huyện còn có 3 hộ và 16 khẩu.
Vẫn là theo cái tà đạo bà cô Dợ.
Tà đạo là các hoạt động tôn giáo không được pháp luật Việt Nam công nhận.
Và cho phép hoạt động.
Họ hoạt động đi ngược với lợi ích của dân tộc.
Tôn giáo chính thống.
Vi phạm đạo đức ứng xử.
Và quy định của luật pháp.
Và gây mất ổn định nghiêm trọng.
Đến tình hình an ninh chính trị.
Phát triển của xã hội.
Do đó Giê-xua và Đức Chúa Trời.
YouTube kita.
Mà các đối tượng đang tham gia hoạt động.
Được xác định là tà đạo.
Bị pháp luật nhà nước nghiêm cấm.
Huyện Mường Nhé, Điện Biên.
Từ năm 2018.
Gần 70 hộ.
Hơn 400 người.
Thuộc 15 bản của 6 xã trong toàn huyện.
Tham gia hoạt động tà đạo, nhất là tại các xã Mường Toong và Nậm Kè. Các hoạt động tà đạo này có những tác động xấu đến đời sống của người dân. Đơn cử như các trường hợp lôi kéo dụ dỗ đã tham gia các buổi hội họp sinh hoạt do một số đối tượng cầm đầu các tà đạo tổ chức. Chúng tôi tổ.

Kịp thời phát hiện, ngăn chặn không để họ bị lôi kéo tham gia.
Vào các hoạt động trở lại. Thứ hai là chúng tôi.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền và cùng với.
tên tử như các trình mặt bơi kéo

Hàng ngày đang kích động lôi kéo.
Khai tự trị của các thế lực thù.
Đặc biệt là trên không gian mạng.
Tháng 3 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đã đưa ra xét xử công khai 14 bị cáo.
Vì có các hoạt động tuyên truyền.
Chống phá nhà nước.
Xảy ra tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Kết thúc phiên tòa.
Sùng A Sính, Lầu A Lềnh.
Với vai trò chủ mưu cầm đầu.
Là người khởi xướng việc lập nhà nước Mông.
Và trực tiếp soạn thảo điều lệ, cương lĩnh.
Mô hình tổ chức, chịu mức án chung thân.
Hai bị cáo còn lại.
Chịu mức án từ 20.
4 tháng đến 20 năm tù giam.
Song song với công tác điều tra nghiệp vụ.
Là việc mở các cuộc vận động.
Chuyển hóa địa bàn tại các huyện.
Các xã trọng điểm.
Củng cố hệ thống chính trị.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trên các phương tiện truyền thông.
Và trên không gian mạng.
Các chủ trương, quan điểm của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về tín ngưỡng tôn giáo.
Vạch trần bản chất mê tín.
Dị đoan phản động của các tà đạo.
Xê Xùa và Bà Cô Giỏi.
Để nâng cao cảnh giác.
Cho quần chúng nhân dân.
Mường Chà là huyện vùng cao biên giới.
Với trên 95% là người dân tộc thiểu số.
Trong đó có gần 70%
Là đồng bào dân tộc Mông.
Những năm qua, lợi dụng sự nhẹ dạ.
Cả tin của một bộ phận người dân.
Một số đối tượng xấu đã tuyên truyền.
Xúi giục bà con theo tà đạo Giê-xua.
Và bao phút giờ.
Công an xã đã làm tốt.
Công tác tham mưu cho Đảng ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân xã.
Thực hiện tốt các kế hoạch.
Chủ trương của cấp trên.
Chỉ đạo đến nay.
Thì là tình hình.
Các cái hộ đã chuyển sang.
Các cái tôn giáo khác thuần túy.
Để sinh hoạt.
Các tà đạo sau khi du nhập.
Đều lợi dụng một số tôn giáo chính thống.
Sau đó cải biên.
thêm bớt một số tôn giáo chính thống
Số nội dung giáo lý.
Xuyên tạc Kinh Thánh.
Nhằm kích động tư tưởng.
Ly khai tự trị.
Thành lập nhà nước Mông.
Trước nguy cơ tiềm ẩn.
Nhiều mối nguy hại.
Gây mất an ninh trật tự.
Do tà đạo gây ra.
Mường Chà đã kiện toàn.
Ban chỉ đạo 160.
Mà lực lượng nòng cốt.
Là công an.
Lực lượng an ninh công an huyện.
Đã chủ động tham mưu.
Cho Thường trực Huyện ủy.
Và lãnh đạo ủy ban huyện.
Lãnh đạo chỉ đạo.
các cơ quan phòng ban
và các cơ quan phòng ban
Và cả hệ thống chính trị.
Vào cuộc để tuyên truyền vận động.
Để cho người dân hiểu được.
Bản chất của các loại tà đạo.
Theo đó, lực lượng công an huyện.
Đã tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở.
Bám nắm địa bàn, đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Phòng chống âm mưu diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch. Kịp thời phát hiện.
Và xử lý các trường hợp lợi dụng tín ngưỡng.
Tôn giáo, tuyên truyền đạo trái pháp luật.
Di cư tự do để từng bước.
Đẩy lùi tiến tới xóa bỏ tà đạo.
Bà cô Dợ trên địa bàn huyện.
Ngay sau khi phát hiện tà đạo.
Dê sùa bà cô dợ xâm nhập.
Ảnh hưởng vào vùng đồng bào Mông trên địa bàn.
Phòng An ninh nội địa đã tham mưu.
Cho ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện.
Thị xã, thành phố tổ chức rà soát.
Số lượng người tin theo, đánh giá.
Niềm tin, mức độ ảnh hưởng của quần chúng.
Bên cạnh đó đã chủ động gặp gỡ trao đổi.
Thông tin và đề nghị năm tổng hội.
Tin lành tăng cường quản lý hoạt động.
Tôn giáo, tham gia đấu tranh, lên án.
Tẩy chay tà đạo, vận động quần chúng.
Tín đồ không tin theo lôi kéo.
Của kẻ xấu. Mặt khác, lực lượng.
Công an làm nòng cốt, sự vào.
Cuộc của cả hệ thống chính trị tỉnh Điện Biên.
Đã chủ động gặp gỡ.
Tranh thủ phát huy vai trò của hơn 1.
Người có uy tín, chức sắc.
Chức việc trong tôn giáo, tham gia.
Tuyên truyền, vận động số dân.
Ảnh hưởng của hai tà đạo này, đảm bảo.
An ninh trật tự tại cơ sở.
Chúng tôi đã trực tiếp.
Các một vị mục sư.
Linh mục xuống tận nhà.
Để xác định lại tình cảm của họ như thế nào.
Đối với các hội thánh, các hệ phái.
Tin lành ở cơ sở để hướng dẫn.
Họ để động viên.
Họ để tham gia vào những tổ chức.
Tin Lành hợp pháp.
Hoặc là tranh thủ những vị già làng.
Trưởng bản để tạo điều kiện giúp đỡ họ.
Quay lại phong tục tập quán.
Truyền thống của dân tộc.
Các cái hộ này quay trở về theo cái.
Tôn giáo thuần túy.
Thì là khó khăn về nhà ở.
Thì là chúng tôi cũng đã kịp thời tham mưu.
Các cấp ủy chính quyền đã hỗ trợ.
Nhà ở cho các cái hộ này.
Rồi là một số cái hộ khó khăn về vốn.
Để mà chăn nuôi. Ví dụ như là.
Chuồng trại rồi là mua.
Gia súc gia cầm để mà chăn nuôi.
Thì là chúng tôi cũng kịp thời tham mưu cấp ủy chính quyền.
Hỗ trợ vốn.
Để mà các cái hộ này.
Vay với lãi suất rất là thấp.
Để mà làm chuồng trại.
Chăn nuôi đại gia súc.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo.
Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về đấu tranh giải quyết các tà đạo.
Dê Sùa Bà Cô Dợ.
Công an tỉnh đã xây dựng triển khai kế hoạch phòng ngừa.
Ngăn chặn, giải quyết các tà đạo.
Trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời tiếp tục duy trì cán bộ tăng cường cơ sở.
Tại các huyện Mường Nhé, Nậm Pồ.
Mường Trà, Tuần Giáo.
Để tham mưu phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động quần chúng và tổ chức đấu tranh.
Với số đối tượng cầm đầu.
Cốt cán các tà đạo trên địa bàn.
Công an tỉnh đã tham mưu cho tỉnh ủy.
Ra nghị quyết về giải quyết các tà đạo này.
Và trên cơ sở đó thì.
Cũng tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Ra cái kế hoạch để chỉ đạo.
Các ban ngành, cấp ủy chính quyền.
Cơ sở vào cuộc.
Cùng với lực lượng công an làm nòng cốt.
Và lực lượng quân đội làm nòng cốt.
Để giải quyết các tà đạo này.
Trong thời gian tới nhất.
Thực tế sự chống phá.
Của những kẻ cực đoan trong tôn giáo.
Cùng sự hà hơi tiếp sức.
Của các thế lực thù địch bên ngoài.
Nguy hiểm ở chỗ làm cho một số người.
Nhẹ dạ cả tin trong đồng bào dân tộc.
Lầm tưởng rằng việc làm đó là đi theo.
Tiếng gọi của Chúa để rồi nghe.
Lời xúi giục kích động của họ.
Tham gia tụ tập, gây rối, phá hoại.
Gây mất ổn định chính trị xã hội.
Chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ở Điện Biên cũng như các tỉnh Tây Bắc.
Có một thực tế là các đối tượng.
Chưa hề từ bỏ ý định chống phá Đảng.
Nhà nước ta. Suy cho cùng.
Công tác phòng ngừa, xây dựng thế trận.
Lòng dân là một trong những giải pháp.
Hiệu quả trên mặt trận đầy cam go.
Phức tạp để bảo vệ cuộc sống bình yên.
Của nhân dân. Chúng ta hãy cảnh giác.
Chủ động và tích cực đấu tranh.
Lật tẩy những mưu đồ đen tối.
Đội lốt tôn giáo ra trước.
Ánh sáng công lý và pháp luật.
Và đó cũng là quyết tâm tiến tới.
Bỏ hai tà đạo Dê Sùa và Bà Cô Dợ.